Liên Bộ Công Thương Tài chính vừa có văn bản điều chỉnh giá bán lẻ các mặt hàng xăng dầu áp dụng từ 15 giờ chiều nay, ngày 17 tháng 4.
Theo đó, giá xăng E5 RON 92 tăng thêm gần 1.200 đồng một lít, xăng RON 953 tăng hơn 1.200 đồng một lít và giá dầu diesel tăng 291 đồng một lít.
Cụ thể, giá xăng E5 RON 92 tăng lên mức tối đa 19.703 đồng một lít.
Xăng RON 953 có mức giá mới 21.235 đồng một lít.
Dầu diesel có giá bán không cao hơn 17.384 đồng một lít.
Dầu hỏa có giá tối đa 16.262 đồng một lít.
Dầu ma rút 180 cst 3 năm s giá bán không cao hơn 15.617 đồng một kg.
Liên Bộ cho biết, nguyên nhân khiến giá xăng dầu đồng loạt tăng đến từ tình hình bất ổn đang diễn ra tại Libya.
Cũng như xuất khẩu dầu từ Venezuela và Iran giảm, làm gia tăng lo ngại nguồn cung toàn cầu thắt chặt.
Hiện bình quân giá thành phẩm xăng dầu thế giới trong 15 ngày qua đã tăng từ 2,3 đến 4% một thùng.